Thưa quý vị, Công an Điện Biên vừa phá thành công chuyên án bắt quả tang hai đối tượng quốc tịch Lào.
Có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ số lượng lớn ma túy và một khẩu súng quân dụng.
Ngày 26 tháng 5 tại khu vực bản Gia Phú A, xã Na Tông, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tăng hai đối tượng người Lào là Ly A Hoa và Trang Tơ Vàng.
Đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 8 bánh heroin khối lượng khoảng 2,8 kg.
một khẩu súng ngắn và 8 viên đạn.
Khi bị vây bắt, các đối tượng chống trả quyết liệt nhưng đã bị lực lượng chức năng khống chế bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đưa ma túy từ Lào sang Điện Biên để bán kiếm lời.